Tiếp nối thành công từ 4 mùa lễ hội trước, đồng thời tôn vinh giá trị di sản văn hóa và sức sống mãnh liệt của đồng bào các dân tộc trên vùng cao nguyên đá.
Tối ngày 16 tháng 11, tại huyện Đồng Văn, UBND tỉnh Hà Giang đã chính thức khai mạc lễ hội hoa tam giác mạch lần thứ 5 năm
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, cùng lãnh đạo một số bộ, ban ngành Trung ương và lãnh đạo tỉnh Hà Giang.
Với chủ đề Sắc hồng trên cao nguyên đá, lễ hội hoa tam giác mạch năm 2019 sẽ trải dài cho đến hết tháng 12 với nhiều hoạt động thú vị.
Ngoài đêm biểu diễn nghệ thuật khai mạc, lễ hội năm nay sẽ tập trung vào những sản phẩm du lịch mang tính trải nghiệm để du khách có cơ hội giao lưu cũng như hiểu hơn về những nét văn hóa độc đáo của đồng bào dân tộc nơi đây.
Trong khuôn khổ lễ hội còn diễn ra các hoạt động như hội thảo liên kết vùng trong chiến lược phát triển kinh tế du lịch Hà Giang với các tỉnh Đông, Tây Bắc, trưng bày, triển lãm nghệ thuật hay làm bánh mochi, sử dụng nguyên liệu tam giác mạch cùng các nghệ nhân Nhật Bản.
Có thể nói, đây là cơ hội để Hà Giang có thể quảng bá hình ảnh du lịch đi xa hơn cả trong và ngoài nước, đồng thời khẳng định thương hiệu du lịch gắn với loài hoa mang tên Tam Giác Mạch.